Các chuyên gia Nhật Bản đã công bố kết quả thí điểm xử lý bùn thành khí CO2 và nước bằng công nghệ nano bioreactor được lắp đặt trên sông Tô Lịch.
Cụ thể tại điểm B1 cách cầu Hoàng Quốc Việt khoảng 50 m, độ dày lớp bùn giảm xuống còn 13 cm.
Điểm C1 cách cầu Hoàng Quốc Việt 110 m, độ dày lớp bùn giảm xuống còn 19 cm.
Bên trong khu trình diễn xử lý bùn, độ dày bùn cũng giảm từ khoảng 38 đến 48 cm, lượng oxy hoàn toàn tăng mạnh, đạt mức 6,67 mg trên một lít, tạo môi trường thuận lợi cho cá và các loài thủy sinh phát triển. Bằng cảm.
bên trong khu trình diễn xử lý bùn độ dày bùn cũng giảm từ khoảng ba mươi tám đến bốn mươi tám cm